Thưa quý vị, vay 90 triệu đồng, một người phụ nữ phải gánh nợ hơn 10 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương vừa bắt giữ đối tượng Phạm Bá Thụy.
Sinh năm 1982, ngụ phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát.
Để điều tra làm rõ hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo điều tra ban đầu, từ tháng 9 năm 2022, Thụy nhiều lần cho một người phụ nữ.
Sinh năm 1985, ngụ phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát vay tiền.
Với lãi suất từ 6 đến 24% một ngày, tương ứng là 2.160% đến 8.640% một năm.
Chu kỳ lấy lãi là 5 ngày, 10 ngày hoặc một tháng.
Ban đầu, người phụ nữ vay của Thụy số tiền 90 triệu đồng.
Nhưng do không kịp trả lãi nên Thủy đã cộng dồn thành tiền vay.
Cho đến nay, nữ nạn nhân còn nợ Thùy số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Tổng số tiền lãi Thùy thu cho đến nay là gần 4 tỷ đồng.
Qua khám xét nơi ở của đối tượng Thụy, cơ quan điều tra thu giữ hai lượng vàng.
Số tiền 1,75 tỷ đồng, trong đó có 500 triệu đồng mới thu lãi của chị này.
Cùng nhiều giấy tờ liên quan cho việc cho vay lãi nặng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.